Còn công an phường Phú Thọ, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang.
Sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã trộm 300 triệu đồng của tài xế xe tải khi đậu hào giao hàng vào tối ngày 14 tháng 10.
Theo đó, khoảng 19 h tối ngày 14 tháng 10, nam tài xế xe tải điều khiển xe tải đến chợ Hoàng Gia.
Phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để giao hàng.
Do quên khóa cửa xe nên đã bị trộm đột nhập lấy túi xách có hơn 300 triệu đồng cùng hai điện thoại di động.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, tài xế xe tải đã trình báo lên cơ quan công an địa phương.
Sau 3 ngày truy tìm, khoảng 12 h ngày 17 tháng 10, đối tượng khả nghi bị lực lượng hiệp sĩ đường phố phát hiện bắt giữ.
Và bàn giao cho công an địa phương.
Bước đầu Nguyễn Minh Sang, sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp khai nhận.
mình chính là kẻ gây ra vụ trộm hơn 300 triệu đồng xảy ra vào ngày 14 tháng 10.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận thêm trong sáng nay đã thực hiện thêm một vụ trộm khác.
Trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một. Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án.